Năm nay, mực nước dưới chân rừng còn cao nên công tác phòng chống cháy rừng tại Cà Mau thuận lợi hơn so với các năm trước.
Nhưng việc chủ động đắp đập giữ nước dưới chân rừng phục vụ phòng chống cháy rừng tràm ngay từ thời điểm này là rất cần thiết.
Đây được xem là một trong những giải pháp phòng cháy chữa cháy rừng hiệu quả nhất trong những năm qua.
Đặc biệt, trong những ngày Tết này thì các đơn vị luôn túc trực 24 trên 24 giờ.
Rừng U Minh Tràm Hạ có tổng diện tích trên 40 ha, trong đó có hơn 38 ha có cây rừng.
Đặc biệt, vườn quốc gia U Minh Hạ có hơn 8.000 hectare rừng nguyên sinh.
Ngay từ đầu mùa khô, đơn vị đã củng cố kiện toàn các ban chỉ huy về các vấn đề cấp bách trong bảo vệ rừng.
Phòng cháy chữa cháy rừng và xây dựng phương án kế hoạch cụ thể.
Các đơn vị hoàn thành việc đắp trên 100 con đập giữ nước trong tháng 10 năm 2016 vừa qua.
Sửa chữa nhiều tròi canh lửa, máy bơm và các phương tiện cần thiết khác.
Phát dọn kênh mương và xây dựng lực lượng phòng cháy chữa cháy rừng theo phương châm 4 tại chỗ.
Trong đó công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp U Minh Hạ quản lý hơn 25.000 ha.
Được phân chia làm 5 tiểu khu, đơn vị đã đắp 21 đập lớn nhỏ để giữ nước trên toàn tuyến.
Mươi tổ bơm công suất lớn của đơn vị cũng ứng trực.
Ngoài ra đơn vị còn chủ động phối hợp cùng 4 đơn vị đóng trên địa bàn với 24 tổ máy bơm.
đến thời điểm này đơn vị đã sẵn sàng và chủ động công tác phòng cháy chữa cháy rừng mùa khô hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy